Thưa quý vị, để hạn chế tối đa những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, thời gian vừa qua các cơ quan chức năng đã tăng cường nhiều giải pháp để hạn chế người dân ra đường không lý do.
Đặc biệt là ngoài những chốt cố định trên các tuyến phố thì các tổ tuần tra lưu động cũng liên tục được triển khai.
Một trong những vi phạm chủ yếu đó là người dân ra đường sai lộ trình giấy đi đường.
Đáng chú ý là qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã xử lý không ít trường hợp liên quan đến giấy đi đường.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát đường Láng, thành phố Hà Nội.
Đi giao hàng tại một số khu vực, nhưng khi kiểm tra các giấy tờ có liên quan, nam thanh niên này lại xuất trình giấy đi đường không hợp lệ.
Thứ nhất ấy, ở Hà Nội mình đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ. Thứ nhất là.
Cái giấy ra đường của em này là không hợp lệ.
Một là.
hai tiếp tục triển khai

Còn đây là một trường hợp khác.
Vẫn là các lỗi liên quan đến giấy tờ, nhưng người vi phạm này còn vô tư, quên không mang.
Đáng chú ý, đó là giấy đi đường cũng đã hết hạn. Em để quên ạ, em cũng chụp ảnh cái giấy đi đường đấy, em có chụp ảnh.
Theo lực lượng chức năng, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội vừa qua.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện nhiều trường hợp sử dụng giấy đi đường không hợp lệ.
Đáng chú ý, đây là một trong những lỗ hổng rất dễ phát sinh việc người ra đường không được kiểm soát.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp lợi dụng việc cấp giấy đi đường để thực hiện các hành vi vi phạm.
Và những hành vi như thế này đang tiềm ẩn không ít nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cũng như lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Một số trường hợp như về xử lý về người ta làm về công việc, quy định về công việc có thể làm việc trên mạng qua online.
Nhưng mà người ta vẫn không chấp hành, người ta vẫn viện cớ lấy giấy đi đường để đi trên đường thực hiện những mục đích cá nhân của người ta.
Chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý những trường hợp mà chỉ có giấy đi đường từ cơ quan đến nơi làm việc và quay lại.
Không sử dụng vào mục đích cá nhân là đi ship hàng hay giao hàng hay là đi vận chuyển đồ đạc cho người thân.
cá nhân thân
Trong gia đình chúng tôi vẫn cương quyết xử lý để giảm tải người tham gia giao thông ra đường và để tránh để lây lan dịch bệnh.
Được biết, trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện tình trạng mua bán giấy đi đường.
Cấp giấy đi đường sai quy định, thậm chí còn làm giả giấy đi đường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác tuần tra lưu động.
Khép kín địa bàn, tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy giữa thời điểm giãn cách xã hội vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an bắt quả tang 14 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bịch ni lông ma túy, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy cùng một số tam vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận phòng trọ trên là do đối tượng Lê Minh Trường thuê.
Rồi rủ các đối tượng còn lại tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, lực lượng công an thành phố Cần Thơ lá chắn phòng chống dịch Covid-19.
Thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội do giám đốc công an thành phố phát động.
Hơn 150 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã tăng cường thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch theo chỉ thị 16.
Thực hiện công tác này, lực lượng công an thành phố đã chia thành 72 tổ tuần tra.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không tự ý di chuyển ra khỏi thành phố khi chưa được chính quyền địa phương cho phép.
Đeo khẩu trang nơi công cộng, không ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Không tập trung đông người, vận chuyển hàng hóa thuộc nhóm thiết yếu, di chuyển theo lịch trình đã cam kết.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, khi phát hiện những trường hợp cố tình chống đối người thi hành công vụ.
Các tổ phối hợp với lực lượng công an tại địa phương xử lý nghiêm theo quy định.
Bên cạnh lực lượng tăng cường đợt này, Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục phối hợp với đoàn thanh niên.
Y tế, dân quân tự vệ, duy trì hoạt động 85 chốt kiểm soát tại các tuyến cửa ngõ thành phố.
Và các tuyến đường dân sinh ở khu vực giáp ranh, thành lập các tổ tuần tra lưu động, giám sát việc chấp hành.
Ai ở đâu ở đó của người dân, tổ chức tuần tra thường xuyên rộng khắp, khép kín toàn địa bàn thành phố.
Chỉ còn khoảng hơn 10 ngày nữa, bệnh viện dã chiến lớn nhất tại Hà Nội sẽ chính thức được bàn giao.
Trên công trường, các kỹ sư công nhân đang hối hả làm việc để bệnh viện sớm đi vào hoạt động.
Sẵn sàng ứng phó với những diễn biến của dịch bệnh.
Bệnh viện giã chiến xây dựng tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai với diện tích 3,5 ha.
Quy mô 500 giường, có lối đi riêng biệt cho bệnh nhân và nhiều cây xanh để khuôn viên thông thoáng.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng.
Sau hơn nửa tháng triển khai với sự làm việc ngày đêm của hơn 800 công nhân.
Đến nay, toàn bộ 19 đơn nguyên bệnh viện đã bước vào giai đoạn hoàn thiện.
Dự kiến trong khoảng một tuần nữa, các thiết bị y tế sẽ được lắp đặt để sẵn sàng điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Đây là bệnh viện được xây dựng từ đầu theo tiêu chuẩn điều trị ICU, khu dinh dưỡng, xét nghiệm, điều trị riêng biệt.
Nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã họp khẩn về nội dung sẽ xuất cấp dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh và cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ hơn 1.000 tỷ đồng cho người lao động.
Theo đó, những người lao động bị ảnh hưởng bởi Covid-19, nhất là lực lượng lao động tại các doanh nghiệp sản xuất.
Theo mô hình ba tại chỗ là đối tượng nhận gói hỗ trợ này.
Với gói phương án này, mỗi công nhân sẽ nhận được mức hỗ trợ là 1 triệu đồng trên một lao động để hỗ trợ tiền ăn.
cũng như chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ghi nhận khoảng 7.000 tỷ đồng ủng hộ của người dân.
Trong đó 80% dành mua vaccine, 20% là những phần quà tặng cho những người yếu thế khó khăn.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp rất tích cực với tổ COVID-19 cộng đồng, tổ chức thiện nguyện.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân để đưa những thực phẩm thiết yếu đến tận tay người dân với thời gian nhanh nhất.
Và theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đến thời điểm hiện tại, hơn 13 triệu lượt người lao động.
Người sử dụng lao động đã được hỗ trợ gần 6.780 tỷ đồng và gần 4.200 tấn gạo.
Những ngày này, người dân Hà Tĩnh như đang ngồi trên đống lửa khi bưởi Phúc Trạch chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Nhưng chưa có thương lái đến thu mua như mọi năm. Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Một số thị trường như là Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội đã ảnh hưởng lớn đến việc tiêu thụ bưởi.
Trước tình hình này, UBND tỉnh Hà Tĩnh đã bàn nhiều giải pháp để hỗ trợ người dân tìm đầu ra cho quả.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi, duy trì phát triển kinh tế.
Trăm gốc bưởi của vợ chồng anh Hải đã đến kỳ thu hoạch.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch nên hiện vẫn chưa có ai đến thu mua.
Sợ quả bưởi để lâu sẽ hỏng, rồi dịch bệnh kéo dài sẽ không tiêu thụ được nên vợ chồng anh vô cùng lo lắng. Như hàng năm đến thời điểm này thì các cái khách hàng truyền thống của chúng tôi thì đã liên hệ để đặt hàng. Nhưng đến
Thời điểm này thì do dịch bệnh, đặc biệt là thị trường Hà Nội thì đang thực hiện chỉ thị 16.
Cho nên là cái việc để đem quả bưởi ra Hà Nội là hiện nay rất rất khó khăn.
Bưởi Phúc Trạch là cây kinh tế chủ lực của người dân miền núi huyện Hương Khê.
Riêng xã Hương Trạch hiện có khoảng 438 hectare bưởi, năng suất đạt 5.000 tấn.
Nếu bưởi không được tiêu thụ, không chỉ ảnh hưởng đến nguồn thu nhập của người dân.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình kinh tế của địa phương.
Một số tỉnh thành tiêu thụ bưởi hàng năm thì đang giãn cách của xã hội.
Và các phương tiện giao thông để vận chuyển bưởi trên các cái tuyến như là xe tàu thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Cho nên là trong việc tiêu thụ bưởi dự kiến gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh phân phối theo các kênh truyền thống.
Năm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Để phân phối bưởi Phúc Trạch trên các sàn thương mại điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa trong sản xuất và tiêu thụ bưởi.
Đăng ký cấp thẻ luồng xanh cho các phương tiện vận chuyển bưởi.
Giúp người dân vượt qua khó khăn do dịch bệnh.
Tôi cũng đã tập trung rà soát, lựa chọn được các cái doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác tham gia cái công tác chuyển đổi số và hiện nay thì đã nhập liệu xong và đã cài đặt phần mềm và vận hành thử trơn tru cái hệ thống chuyển đổi số. Trên địa bàn Hà Tĩnh hiện có 2.700 ha bưởi Phúc Trạch phân bố tại 21 xã thị trấn.
Với sản lượng hơn 12 tấn.
Bên cạnh tìm đầu ra cho quả bưởi trong bối cảnh dịch bệnh.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng tăng cường công tác giám sát, tuyên truyền.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng tình hình dịch bệnh để ép giá người dân.